Lực lượng công an huyện Quảng Trạch, Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án bắt khẩn cấp đối tượng.
Nguyễn Thành Đạt sinh năm 1991, trú ở thôn Hạ Trường, xã Liên Trường, huyện Quảng Trạch, Quảng Bình.
Có hành vi tàng trữ hơn 1 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng Nguyễn Thành Đạt đã khai nhận tàng trữ 1.146 viên ma túy tổng hợp.
Loại hồng phiến nói trên để bán cho các đối tượng trong và ngoài địa bàn.
Hiện công an huyện Quảng Trạch đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án và lập hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.